Rạng sáng nay ngày 9 tháng 11, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cà Di, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm hai người chết và 14 người bị thương.
Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam xác nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 11.
Xe ô tô khách dường nằm mang biển kiểm soát 47B 00566 do lái xe Phạm Danh sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, điều khiển lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Kon Tum đi Đà Nẵng.
Khi đến địa phận thôn Ngói, xã Cà Di, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam thì bị lật xuống hố bên đường.
Vụ tai nạn nghiêm trọng khiến hai người chết tại chỗ và 14 người bị thương.
Hai nạn nhân tử vong đã được xác định là anh Trương Phước Quýnh và chị Lê Thị Thu Sương.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Quảng Nam và huyện Nam Giang đã kịp thời có mặt tại hiện trường đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Nguyên nhân của vụ tai nạn bước đầu được xác định là do trời mưa, đường trơn và tầm nhìn bị hạn chế.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ các nạn nhân tử vong mỗi người 3 triệu đồng.
Hai người bị thương nặng mỗi người 2 triệu đồng, còn các nạn nhân bị thương nhẹ mỗi người 1 triệu đồng.